Hôm nay 24 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã vào Quảng Bình để trực tiếp kiểm tra công tác khắc phục hậu quả mưa lụt.
Và thăm hỏi, động viên, tặng quà cho người dân bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, Thủ tướng và đoàn công tác của Chính phủ đã đến thăm.
Động viên người dân ở xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Nói chuyện với bà con nhân dân địa phương, Thủ tướng ân cần thăm hỏi sức khỏe bà con vừa bị ảnh hưởng.
Nghiêm trọng của trận lũ lịch sử đến cuộc sống.
Thủ tướng đánh giá cao tinh thần chủ động, sự đoàn kết hỗ trợ lẫn nhau và cả sự chia sẻ nhau.
Trong khó khăn của bà con nhân dân, góp phần giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Thủ tướng đề nghị cấp ủy, chính quyền các cấp tỉnh Quảng Bình cần tập trung lực lượng.
Hàng hóa để cứu trợ, không để dân thiếu ăn, thiếu nước uống, tổ chức tiếp nhận và phân phối hàng cứu trợ.
Bảo đảm hợp lý để vừa đến tay người dân, nhanh chóng khắc phục, giúp dân ổn định cuộc sống.
Khôi phục sản xuất, trước mắt chủ động các biện pháp ứng phó với bão số 8.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã tặng quà cho 30 hộ dân bị thiệt hại nặng, mỗi hộ 10 triệu đồng.
Thăm tặng quà trường mầm non Hiền Ninh.
Trưa cùng ngày, tại tỉnh Quảng Bình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi làm việc.
Với lãnh đạo năm tỉnh miền Trung về công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.